Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, lực lượng 363 của công an quận 12 vừa ngăn chặn nhóm thanh thiếu niên.
Mang hung khí nóng đi hỗn chiến trên địa bàn.
Lực lượng 363 công an quận 12 đang tuần tra kiểm soát ở phường Thới An thì phát hiện hai nhóm thanh thiếu niên.
Gồm 13 đối tượng sử dụng hung khí chuẩn bị hỗn chiến nên áp sát ngăn chặn.
Thấy công an, hai nhóm thanh thiếu niên tìm cách tăng ga xe máy bỏ chạy nhưng bị lực lượng khống chế bắt giữ đưa về trụ sở.
Qua làm việc, nhóm thanh niên khai nhận do mâu thuẫn nên Phan Văn Anh Quốc sinh năm 2006.
Nhắn tin hẹn với nhóm của Phan Trung Hiếu, sinh năm 2005, ra bãi đất trống của một khu dân cư ở phường Thới An để giải quyết mâu thuẫn.
Sau đó Quốc nhắn tin trên nhóm Facebook rủ thêm 12 người khác cùng tham gia.
Khi đến địa bàn phường Thới An thì bị tổ tuần tra 363 công an quận 12 phát hiện bắt giữ.
Công an thu giữ 5 cây dao tự chế dài 50 cm, một cây dao tự chế dài 1,8 m và hai cây ba chỉ tự chế dài khoảng 2 m.